Sau nhiều ngày nỗ lực, ngành điện lực Phú Yên đã hoàn thành xong việc sửa chữa lưới điện cho gần 5.000 hộ gia đình bị mất điện do lốc xoáy xảy ra vào ngày 18 tháng 11 vừa qua.
Đợt lốc xoáy xảy ra tại xã An Ninh Đông, huyện Tuy An và Hòa Tâm, huyện Đông Hòa đã làm hư hỏng 4 trạm phân phối, 3 trạm biến áp, 1,3 km đường dây cùng nhiều trụ điện ngã đổ, gây mất điện tại 4 xã của tỉnh Phú Yên.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngành điện lực Phú Yên đã huy động lực lượng để xử lý. Đến nay các khu vực có lưới điện bị hư hỏng nặng đã được khắc phục xong, gần 5.000 hộ dân bị ảnh hưởng có điện trở lại.
Hiện ngành điện Phú Yên cũng đã chuẩn bị nhân vật lực để ứng phó với bão số 9. Ở những khu vực sung yếu, ngành điện cho kiểm tra lại hệ thống trạm trụ và hệ thống dây để đảm bảo an toàn cho người dân, hạn chế thấp nhất sự cố khi có bão.